Thống lĩnh lực lượng vũ trang nhân dân, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh nhấn mạnh.
Những năm qua, lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng an ninh chính trị nội bộ nói riêng.
Đã quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ đạo, định hướng của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đối với công tác bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, khắc phục mọi khó khăn, đoàn kết, thống nhất, mưu trí sáng tạo.
Hiệp đồng tác chiến với các cơ quan đơn vị trong và ngoài ngành, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Lập nhiều thành tích, chiến công, góp phần giữ vững môi trường an ninh, an toàn, hòa bình, ổn định.
Tạo thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước, nâng cao vị thế, hình ảnh của Việt Nam trên trường quốc tế.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, lực lượng an ninh chính trị nội bộ tiếp tục học tập, nghiên cứu, quán triệt sâu sắc.
Cụ thể hóa các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, làm tốt công tác tham mưu chiến lược trong bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Bảo vệ sự lãnh đạo cầm quyền của Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết 6 tháng đầu năm 2023 về chuyển đổi số quốc gia.
và đề án phát triển dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Thời gian qua, Bộ Công an đã tiếp tục gương mẫu đi đầu trong thực hiện các nhiệm vụ chuyển đổi số quốc gia.
và thực hiện đề án sáu.
Đến nay đã cung cấp 227 trên 227 dịch vụ công trực tuyến của ngành công an.
Khẳng định nếu không có quyết tâm chính trị cao trong chỉ đạo tạo lập và nuôi sống dữ liệu.
Thì khó có thể thực hiện được chuyển đổi số.
Bộ trưởng Tô Lâm đề xuất Thủ tướng Chính phủ giao người đứng đầu các đơn vị.
Quyết liệt chỉ đạo việc xây dựng và hoàn thiện các cơ sở dữ liệu.
Tạo nền tảng cho chuyển đổi số quốc gia.
Đẩy mạnh việc ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư trong giải quyết thủ tục hành chính.
Số hóa, tạo lập dữ liệu dùng chung để cắt giảm các thủ tục hành chính.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị.
Thời gian tới, các bộ trưởng, trưởng ngành, bí thư, chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp.
Phải chỉ đạo quyết liệt hơn nữa, nỗ lực hơn nữa, tạo sự thống nhất về nhận thức và hành động.
Tháo gỡ các điểm nghẽn, khẩn trương hoàn thành các nhóm công việc chưa triển khai.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, tập trung hoàn thiện thể chế, cơ chế, chính sách.
Với phương châm một văn bản điều chỉnh nhiều văn bản, áp dụng quy trình rút gọn.
Phát biểu tại buổi lễ khánh thành nhà hát Hồ Gươm, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Việc hoàn thành xây dựng một công trình quy mô hiện đại như nhà hát Hồ Gươm.
Sau 2 năm khởi công trong điều kiện đại dịch Covid-19, thể hiện sự.
Các đồng chí lãnh đạo cấp ủy, chính quyền, nhân dân thành phố Hà Nội.
Sự nỗ lực của các nhà thầu thi công để đảm bảo tiến độ chất lượng công trình.
Thủ tướng Chính phủ khẳng định đây là một thiết chế văn hóa.
Với không gian văn hóa nghệ thuật hiện đại xen lẫn truyền thống.
Đây cũng là một trong những công trình kiến trúc văn hóa mang tính biểu tượng.
Của lực lượng công an nhân dân và góp phần tô thắm biểu tượng của thành phố Hà Nội.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an và Đảng ủy Công an Trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chân thành cảm ơn sự quan tâm, lãnh đạo của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đã luôn luôn quan tâm đến việc nâng cao đời sống văn hóa cho nhân dân thủ đô.
Cán bộ chiến sĩ và công chúng khán giả của cả nước và bạn bè quốc tế.
Đồng thời khẳng định sẽ tiếp thu tinh thần và đảm bảo nhà hát Hồ Gươm sẽ tiếp tục lan tỏa.
Phát huy những giá trị văn hóa nghệ thuật của dân tộc.
Tăng cường giao lưu văn hóa nghệ thuật trong nước cũng như bạn bè quốc tế.
Nhân kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức gặp mặt để tri ân các thế hệ lãnh đạo bộ.
Cán bộ an ninh lão thành, các tướng lĩnh, sĩ quan an ninh cao cấp qua các thời kỳ.
Và ôn lại truyền thống hào hùng của lực lượng an ninh nhân dân.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Những kết quả công tác của lực lượng công an nói chung, lực lượng an ninh nhân dân nói riêng.
Đã góp phần rất quan trọng thực hiện thắng lợi mục tiêu giữ ổn định chính trị.
Bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Nhận định từ nay đến hết nhiệm kỳ đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Nhiệm vụ đặt ra rất nặng nề.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các đồng chí nguyên là lãnh đạo Bộ Công an.
Các đồng chí cán bộ công an Lão Thành tiếp tục theo dõi tình hình.
Và có nhiều ý kiến đóng góp với ngành công an và lực lượng an ninh.
Góp phần vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Tại buổi gặp mặt cán bộ hưu trí cấp cao lực lượng cảnh sát nhân dân.
Nhân kỷ niệm 61 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Hai mươi tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm đã gửi tới các đồng chí lãnh đạo bộ.
Nguyên lãnh đạo bộ, các tướng lĩnh, sĩ quan.
Cảnh sát cấp cao qua các thời kỳ, những tình cảm thân thiết.
Và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Thông tin với các đại biểu một số tình hình và hoạt động.
Trong hoạt động của lực lượng công an thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, để đạt được những mục tiêu công tác.
Trong thời gian tới, bên cạnh sự đoàn kết, quyết tâm, nỗ lực.
Của toàn thể đội ngũ cán bộ, chiến sĩ đang công tác.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an mong muốn.
Các đồng chí cán bộ cấp cao lực lượng cảnh sát nhân dân.
Dù đã nghỉ công tác, vẫn tiếp tục phát huy trí tuệ, kinh nghiệm.
Tham gia đóng góp, cống hiến cho toàn lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và cảnh sát nhân dân nói riêng.
Thưa quý vị, thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Nam đã áp dụng.
Nhiều biện pháp đồng bộ nhằm đẩy nhanh tiến độ cài đặt, kích hoạt.
Sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Và hướng dẫn sử dụng ứng dụng VNeID.
Tính hết ngày hôm qua 15 tháng 7, 18 huyện, thị xã trên địa bàn tỉnh.
Đã kích hoạt hơn 696.000 tài khoản.
Từ đồng bằng đến vùng cao, các cán bộ chiến sĩ đang ngày đêm nỗ lực.
Đến từng nhà, gặp từng người, vận động bà con tham gia kích hoạt tài khoản định danh.
Sau đây là ghi nhận tại huyện miền núi Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Nhận thấy được những tiện ích của việc kích hoạt định danh mức độ 2.
Ông Võ Thái đã tranh thủ đến trụ sở công an huyện Nam Giang để kích hoạt.
Rất nhanh, chỉ vỏn vẹn 5 phút là ông đã hoàn thành thủ tục.
cảnh sát nhân dân đã kích hoạt tài khoản định danh
Chung là tới phục vụ làm phút hai phút là xong. Nên cái việc họ cũng sắp xếp hết rồi, họ làm rất nhanh.
Không thuận lợi như trường hợp của ông Thái, nhiều người dân ở các bản xa trung tâm.
Việc kích hoạt hay cài đặt ứng dụng còn khó khăn hơn nhiều.
Không điện, không sóng, không điện thoại thông minh.
Nên phần việc nào cũng cần đến tay lực lượng.
Công an xã.
Tranh thủ ngày cuối tuần, bà con được vận động tập trung xuống ở thôn.
Bản gần trung tâm để thuận lợi hơn cho việc kích hoạt và cài đặt ứng dụng.
Cái vất vả của bà con là điện thoại với lại sim rồi cũng cài đặt chưa chính chủ.
Phải xuống nhà mạng để cho nhà mạng đăng ký sim chính chủ.
Tiếp tục nữa là bà con cũng có nhiều người cũng chưa có điện thoại.
Thông minh, nhiều đa phần là điện thoại cục gạch.
Với lại cài đặt cái VNDU này cũng rất là khó khăn.
Nam Giang là huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam.
Có đến 85% là đồng bào thiểu số.
Vượt qua khó khăn về địa hình, điều kiện vật chất.
Nhiều xã biên giới đã hoàn thành hoặc vượt chỉ tiêu kích hoạt.
Đến nay toàn huyện đạt gần 93% chỉ tiêu được giao.
trước đây thì người dân đã khai điện thoại của bà con
Dùng một số điện thoại, sau đó người dân bỏ số điện thoại đó.
Nên việc kích hoạt rất gặp nhiều khó khăn.
Thứ hai nữa là địa bàn Nam Giang là một huyện núi.
Có 85% là dân tộc thiểu số.
Cái việc kích hoạt công nghệ thông tin, tiếp nhận công nghệ thông tin của người dân còn chậm.
Thứ hai là không có smartphone.
Thứ ba nữa là người dân là hiện nay là thường xuyên đi rải.
Đến 7 8 giờ tối về.
Nơi trên vùng cao là nơi không có điện.
Việc lấy hình ảnh để kích hoạt.
Tài khoản định danh điện tử.
Nó không đảm bảo chất lượng.
Nên dẫn đến cái việc phê duyệt đó còn chậm.
Nhiều khi bà con nhân dân cũng chưa hiểu hết cái lợi ích của việc cài đặt cái tài khoản định danh điện tử.
Sau khi nắm thông tin thì công an xã bất kể thời gian, mọi trường hợp.
Kể cả những ngày cuối tuần.
Nghe thông tin thì bà con nhân dân ví dụ đi học tập, đi làm ăn xa.
Tranh thủ công an xã sẽ tới trực tiếp tới từng nhà.
Thì gặp gỡ, tuyên truyền và hướng dẫn nhân dân cài đặt cái định danh điện tử.
Khắc phục khó khăn, linh động áp dụng nhiều cách làm sáng tạo.
Phù hợp với tình hình thực tế.
Nhiều cách làm hay như duy trì tổ cố định.
Thành lập thêm các tổ lưu động đến tận khu dân cư thôn bản để tuyên truyền.
Vận động người dân hoặc tranh thủ cả ngày nghỉ cuối tuần.
Với sự kiên trì, bám sát địa bàn, không ngại khó.
Các chiến sĩ công an nơi vùng cao biên giới đang từng ngày nỗ lực.
Để những tiện ích của đề án 06 đến gần hơn với người dân.
Đoàn công tác công an tỉnh Hà Nam đã đến thăm hỏi động viên.
Và trao số tiền hỗ trợ 200 triệu đồng cho 6 gia đình liệt sĩ và 2 cán bộ công an xã bị thương.
Trong khi làm nhiệm vụ tại huyện Chư Quynh của tỉnh Đắk Lắk.
Tại các gia đình liệt sĩ, đoàn thắp hương tưởng nhớ các đồng chí cán bộ công an xã và cán bộ xã đã hy sinh.
Trao tiền hỗ trợ và bày tỏ sự tiếc thương, chia buồn.
với những đau thương
Với những đau thương mất mát to lớn của thân nhân, gia đình các đồng chí.
Đồng thời bày tỏ mong muốn thân nhân của các liệt sĩ cố gắng vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Các đồng chí là tấm gương sáng, là động lực để cán bộ chiến sĩ lực lượng công an tỉnh Hà Nam học tập noi theo.
Cùng ngày, đoàn đã đến thăm hỏi, động viên, tặng quà hai đồng chí cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh.
Bị thương trong khi làm nhiệm vụ tại huyện Chư Quynh.
Tối qua tại tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ, phố Trần Nhân Tông, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an đã tổ chức chương trình Vang mãi khúc quân hành.
Đây là buổi biểu diễn hòa nhạc nghệ thuật chào mừng kỷ niệm 61 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Hai mươi tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2023.
Và kỷ niệm 25 năm ngày thành lập Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Tháng 7 năm 1998, 31 tháng 7 năm 2000.
Chương trình biểu diễn hòa nhạc nghệ thuật với sự tham gia của hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Gồm 3 phần: Vang mãi khúc quân hành, Tổ quốc trong tim người chiến sĩ công an, mãi niềm tin theo Đảng.
Ngay phần đầu chương trình là giai điệu hào hùng của tác phẩm Hành khúc Công an Nhân dân.
Hành khúc Cảnh sát Nhân dân và bài ca đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Các nhạc sĩ đã dành nhiều tâm huyết sáng tác với mong muốn truyền tải được công việc, nhiệm vụ của người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong mỗi phần là những tác phẩm ca ngợi về Tổ quốc, Đảng Cộng sản Việt Nam và Bác Hồ kính yêu.
Tình yêu quê hương đất nước, truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân, lực lượng cảnh sát nhân dân.
50 năm xây dựng chiến đấu và phát triển của lực lượng cảnh sát cơ động.
Tuyên truyền quảng bá việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chương trình được đông đảo người dân, đặc biệt là thế hệ trẻ đón nhận.